Trình bày trước Quốc hội, đó là GDP quý 1 năm 2018 đạt 7,38%, cao nhất 10 năm qua. Bên cạnh đó, trong 4 tháng có trên 41.000 doanh nghiệp thành lập mới và trên 11.000 doanh nghiệp.
bot hoàn toàn do chủ đầu tư xây mới hoàn toàn

Thì nó lại không có cái quy định về cái BOT như là một cái nằm trong ở đâu cả. Nếu xét về mặt gọi là đối tượng, trên đưa về giá cũng được. Thế còn ở khu vực phí đấy, khu vực gọi là phí ấy, đặc.
Biệt là khu vực phí giao thông thì vẫn còn tồn tại một cái gọi là.

thế còn một cái cầu cũ
Thế còn một cái cầu cũ thì đấy là sử dụng phí đường bộ.
Còn nếu mà không có cầu mới.
Mà chỉ có cái cầu cũ này và sau đó một nhà đầu tư.
Họ bổ sung thêm một chút những cái gọi là trám đường nữa.
Hoặc là một số những thành vịn để cho nó an toàn hơn.
Thì không thể gọi là BOT được.
Thì chúng ta vẫn phải sử dụng nó như là.
Phí đường bộ.
Có chăng là cái mức phí này có thể điều chỉnh.
Và cái điều chỉnh này nó nằm trong cái quyền.
Hoặc là của trung ương.
Nếu cái cầu này là do trung ương quản lý.
Hoặc của địa phương, của tỉnh đó nếu tỉnh đó quản lý.
Chứ không thể gọi là trạm thu giá.
Nếu nghĩ rằng phí.
Thì là do nhà nước quy định.
Và giá thì do doanh nghiệp quyết định cũng không đúng.
Cả hai cái đó đều do nhà nước quản lý.
Phí thì hoàn toàn.
Hoặc là trung ương, tức là bộ và chính phủ quy định.
Còn hoặc là do địa phương quy định.
Do bộ ngành nữa.
Thế còn giá thì có cả giá do doanh nghiệp.
Nhưng mà phải đăng ký và kê khai niêm yết.
đồng thời nhà đất vẫn quản lý
Đồng thời vẫn có khoảng 11 loại giá mà nhà nước quản lý.
Mà chắc chắn là cái giá của BOT này.
Thì đương nhiên vẫn phải do nhà nước quản lý.
Bởi vì đây là một dự án đầu tư công hoàn toàn.
Không thể gọi là đầu tư tư nhân được.
Và nhà nước đóng góp vào đó là.
Những cái nền đường cũ chẳng hạn.
Gọi là diện tích đất.
Và cái tiền cho thuê đất đó.
Rồi tất cả những cái mà gọi là đầu tư trước đấy.
Hạ tầng kết nối vân vân.
Thì nó chính là đầu tư công.
Và nó phải được quản lý bởi nhà nước.
Còn nếu cho rằng dự án BT là do.
Tư nhân quyết định hoàn toàn.
Là một sai lầm cả về mặt quản lý nhà nước.
Cả về mặt thực tế.
Vâng, và một vấn đề cuối cùng mà tôi cũng muốn bàn luận.
Với nhà báo Nguyễn Minh Phong.
Đấy là câu chuyện bạo hành xảy ra.
Ở cơ sở mầm non tư thục tại Đà Nẵng.
Một lần nữa thì một câu hỏi lại được đặt ra.
Đó là việc kiểm tra và giám sát.
Các cơ sở mầm non này.
Dường như là có gì đó không ổn.
Chắc chắn là như vậy.
Đọc những cái thông tin như vậy.
Cũng như là sự lặp lại của những thông tin trước đây như vậy.
Chúng ta thấy rằng rất là buồn.
Cho nên rõ ràng ở đây đang có một cái sự bất cập.
Cả trong nhận thức, cả trong quản lý.
Cũng như trong hành xử của các bên có liên quan.
Đặc biệt là của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là của những người tổ chức.
Và những người trực tiếp nuôi dạy trẻ.
Theo tôi thì nên có một cái sự hoàn thiện.
Những quy định pháp lý.
Liên quan đến việc tổ chức và quản lý các nhà trẻ.
Bao gồm nhà trẻ công, nhà trẻ tư.
Trên tinh thần chung là bình đẳng.
Bởi vì chúng ta phải coi trẻ em.
Dù là ở nhà trẻ công hay nhà trẻ tư.
Đều phải là đối xử như nhau.
Và nhà nước nếu cần phải hỗ trợ nhà trẻ tư.
Những cái điều kiện cần thiết để mà phát triển tốt ngang.
Với các nhà trẻ công.
Cần phải thực hiện cái việc mà nhận diện vào đường dây nóng.
Để mà xử lý nghiêm và có những quy định về mặt pháp lý.
Để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm như vậy.
Mà không chỉ xử lý cái người trực tiếp bạo hành.
Mà xử lý cả chủ chủ nhà trẻ.
Những cái người mà có trách nhiệm.
Để nó tạo ra một sự liên đới.
Và sử dụng cái đó để mà kiểm soát.
Tăng cái cơ chế kiểm soát lẫn nhau.
Vào nội bộ chứ không phải là đổ lỗi cho một cá nhân.
Và sau đó là hoặc cả làng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.
Và một lần nữa cũng cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo trong tuần qua.
Tại cuộc họp về tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công.
Trung hạn giai đoạn năm 2016 đến 2020.
Và kế hoạch năm 2018.
Đối với ba bộ Y tế, Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đề cập tới dự án 1.
Của Bộ Y tế xây dựng hai bệnh viện.
Là Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2.
Và Bệnh viện Việt Đức cơ sở 2.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Tỏ rõ sự sốt ruột về dự án trọng điểm.
Và cấp thiết, nhưng việc triển khai.
Thì tắc tịt.
Chỗ có vốn thì tắc tịt không giải ngân được.
Chỗ cần tiền thì không có để tiêu.
Phải nói rõ trách nhiệm là do ai.
Do giao vốn chậm hay không có hướng dẫn.
Không kiểm tra, đôn đốc.
Giao vốn xong là không có trách nhiệm.
Trách nhiệm của bộ chủ quản như thế nào?
Bộ trưởng, Thứ trưởng, Ban quản lý dự án.
Và cá nhân nào chịu trách nhiệm.
Chả nhẽ không có ai chịu trách nhiệm.
Về việc này?
Quốc hội làm việc tại hội trường.
Thảo luận về dự án luật tố cáo sửa đổi.
Việc dự thảo mở rộng hình thức tố cáo.
Đã nhận được rất nhiều ý kiến tranh luận sôi nổi.
Không đồng tình.
Với một số ý kiến cho rằng.
Không quy định hình thức tố cáo qua điện thoại.
Đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng cho rằng.
Hiện nay chúng ta đang bước vào thời kỳ cách mạng 4.0.
Nếu không cho tố cáo qua điện thoại.
Chúng ta sẽ quay lại thời kỳ.